Liên quan đến vụ cháy tại công ty Rạng Đông, thưa quý vị, theo thông tin từ binh chủng hóa học cho biết.
Đã thu gom khoảng 5 tấn phế thải nhiễm thủy ngân trên diện tích khoảng 300 m hai.
Ngày 12 tháng 9, các lực lượng của binh chủng đã tổ chức quan trắc.
Trinh sát toàn bộ khu vực nhà máy của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Và khu vực lân cận, giải hóa chất chống phát tán thủy ngân ra môi trường bên ngoài.
Theo kế hoạch, ngày 13 tháng 9 và những ngày tiếp theo, các lực lượng của binh chủng hóa học.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô tiếp tục công việc thu gom và xử lý phế thải.
Ước tính khối lượng vật chất còn lại cần xử lý là hàng chục tấn.
Đại diện của công ty môi trường đô thị Urenco cho biết.
Phế thải sau khi được thu gom vẫn tạm thời để lại trong nhà kho công ty Dạng Đông.
Các bên liên quan sẽ họp bàn để chốt phương án vận chuyển xử lý cuối cùng.